Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén dạnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió mực 1.500 m.
Nên ngày mai, ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, mưa tại khu vực Đông Bắc Bộ có xu hướng tăng hơn.
Vùng mưa lớn tập trung ở các tỉnh vùng núi. Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt giảm nhẹ, giao động từ 24 đến 34 độ.
Tuy nhiên, từ ngày 5 tháng 9 là ngày khai giảng năm học mới, mưa sẽ giảm nhanh.
Cùng nền nhiệt tăng trở lại, cục bộ có nắng nóng xuất hiện trên khu vực.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong ngày mai mưa rông cũng sẽ tăng hơn so với hôm nay.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa với lượng khá, đi kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Mưa rông cũng giúp nền nhiệt ngày mai giảm nhẹ, trưa chiều giao động từ 30 đến 33 độ.
Và sau đó cũng từ ngày mùng 5 tháng 9, mưa giảm xuống diện vài nơi, cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Cục bộ có nơi xuất hiện nắng nóng.
Tại Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng do tác động của rãnh áp thấp.
Nên khu vực ngày mai cũng sẽ có mưa rào và rông rải rác, giúp nền nhiệt giảm nhẹ, giao động từ 24 đến 34 độ.
Trong cơn rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Sau đó sang ngày mùng 5 và ngày mùng 6, mưa có xu hướng giảm hơn, khiến nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận vẫn tiếp tục duy trì mưa rào và rông.
Một số nơi thuộc phía Nam như Bình Định đến Ninh Thuận.
Vẫn có thể xuất hiện.
Mưa vừa, mưa to và rông.
Thời gian mưa tập trung nhiều hơn vào khoảng chiều tối và đêm.
Với nhiệt độ cao nhất tại khu vực này sẽ phổ biến ở mức 31 ba mươi bốn độ.
Vùng cao Tây Nguyên do ảnh hưởng của gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh.
Nên trong những ngày tới tiếp tục có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực sẽ giao động từ 19 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chịu tác động của gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong 3 ngày tới mưa rông cũng tăng đáng kể.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Mưa tăng nhưng nền nhiệt trên khu vực chưa có chiều hướng biến đổi.
ngày đêm duy trì từ hai mươi bốn đến ba mươi ba độ